Tin vui trong điều trị các bệnh nhân mắc COVID-19.
Tính đến 19 giờ tối ngày 26 tháng 3, đã có 37 bệnh nhân đang điều trị tại nhiều cơ sở y tế.
Có kết quả xét nghiệm âm tính 1 đến 4 lần với COVID-19.
Trong đó 27 bệnh nhân có kết quả âm tính lần 1, 2 bệnh nhân có kết quả âm tính lần 2.
4 bệnh nhân có kết quả âm tính lần 3, đặc biệt có 4 bệnh nhân đã âm tính 4 lần.
Là bệnh nhân 29, 45, 53 và 66.
Trong số các bệnh nhân này, có 3 trường hợp bình phục, dự kiến trong ngày mai 27 tháng 3.
Sẽ được chuyển cơ sở y tế khác để theo dõi sức khỏe là các bệnh nhân 45, 53 và 66.
Về sức khỏe của 3 bệnh nhân trong tình trạng rất nặng, đang được điều trị tích cực.
Tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở Đông Anh, có một bệnh nhân chỉ định can thiệp ECMO.
Hai bệnh nhân còn lại thở oxy.
Liên tục trong những ngày qua, các chuyên gia đầu ngành và các bác sĩ của Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Đã và đang nỗ lực hội chẩn.
Điều trị cho các trường hợp ca bệnh này.
Sáng ngày 26 tháng 3, từ Trung tâm Quản lý, Điều hành trực tuyến hỗ trợ chuyên môn chẩn đoán, điều trị COVID-19.
Tại Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế, các chuyên gia đầu ngành đã tiếp tục hội chẩn trực tuyến.
Điều trị cho các ca bệnh này.
Đến thời điểm này cũng đã ghi nhận 4 nhân viên y tế, gồm 2 người của Bệnh viện Bạch Mai.
Và 2 người của Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương mắc COVID-19.
Cũng liên quan đến công tác điều trị dịch bệnh COVID-19, Bộ Y tế đã ban hành hướng dẫn chẩn đoán.
Và điều trị COVID-19 phiên bản lần thứ ba.
Điểm đáng lưu ý của hướng dẫn mới nhất là tập trung chính điều trị suy hô hấp, cập nhật những khuyến cáo mới nhất.
Theo hướng dẫn của Tổ chức Y tế Thế giới về oxy, liệu pháp và đích oxy máu đồng thời.
Các cơ sở khám chữa bệnh cần theo dõi sát bệnh nhân, đặc biệt ngày thứ 7 đến 10 của bệnh.
Sử dụng các dấu hiệu lâm sàng, các thang điểm cảnh báo sớm, theo dõi tiến triển hàng ngày của XQ phổi.
Để phát hiện và xử lý kịp thời các biến chứng tiến triển nặng.
Vì theo các báo cáo trên y văn cũng như thực tế các ca bệnh nặng ở Việt Nam vừa qua.
Đa số đều diễn biến nặng nhanh trong khoảng thời gian này.